Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ hỗn chiến khiến hai người tử vong.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Qua truy xét nhanh trong đêm, lực lượng phối hợp đã tạm giữ 8 đối tượng trong vụ hỗn chiến trên.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Lê Văn Mến, Lê Văn Nhớ, Lê Văn Thương, Trần Mộng Cầm.
Huỳnh Hoàng, Nguyễn Văn Nhanh, Trần Thị Kiều và một đối tượng tên Thuận.
Nạn nhân được xác định là Nguyễn Hùng Lý và Phan Gia Huy cùng chú tại Bình Dương.
Theo điều tra, vào chiều ngày 14 tháng 10, nhóm đối tượng trên rủ nhau đến một quán nhậu trên đường Võ Thị Sáu.
Khu phố Khánh Hội, phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Lúc này nhóm của Lý cũng đang ngồi uống bia tại đây.
Trong lúc nhậu, giữa hai nhóm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi đánh nhau.
Hậu quả làm hai người chết, một người bị thương.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng vụ án.